Giờ tối ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Nguyễn Phương Hằng 3 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 18 tháng đến 2 năm 6 tháng tù.
Cùng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Nói lời sau cùng, bị cáo Nguyễn Phương Hằng ăn năn xin xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Đồng thời cho rằng thời gian bị tạm giữ đã làm lỡ nhiều cơ hội để làm công tác thiện nguyện.
Các bị cáo còn lại cũng bày tỏ ăn năn hối cải và xin giảm nhẹ hình phạt.
Trên cơ sở hồ sơ vụ án, căn cứ các tài liệu, hội đồng xét xử nhận định bị cáo Hằng và 4 bị cáo bị truy tố.
Là đủ cơ sở xác định tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội.
Trong vụ án này, các bị cáo phạm tội có tổ chức, trong đó bị cáo Hằng là người tổ chức.
Bị cáo Quân là người có trình độ pháp luật nhưng lại tham gia giúp sức cho bị cáo Hằng thực hiện hành vi phạm tội của mình.
Xét tính chất mức độ nguy hiểm của hành vi phạm tội, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Phương Hằng 3 năm tù.
Đặng Anh Quân 2 năm 6 tháng tù, các bị cáo Lê Thị Thu Hà, Nguyễn Thị Mai Nhi, Huỳnh Công Tân bị tuyên phạt mỗi bị cáo.